Nhân dịp Tết cổ truyền của dân tộc, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương, Trưởng ban Chỉ đạo Tây Bắc đã tới thăm, chúc Tết và tặng quà cho các hộ gia đình chính sách, đồng bào dân tộc thiểu số nghèo, nạn nhân chất độc da cam có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình đã ân cần thăm hỏi sức khỏe, tặng quà cho các gia đình chính sách và người có công cùng các hộ nghèo là đồng bào các dân tộc thiểu số.
Đồng chí khẳng định Đảng, Nhà nước luôn quan tâm và có những chính sách cụ thể giúp các gia đình chính sách và bà con ở miền núi, vùng sâu, vùng xa phát triển kinh tế, ổn định cuộc sống.
Đồng thời mong muốn Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Phú Thọ tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được trong công tác xóa đói giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới, phát triển kinh tế để đưa đời sống các gia đình chính sách, các gia đình có hoàn cảnh khó khăn ngày càng được nâng cao, tiếp tục chăm lo đời sống cho nhân dân.
Để tất cả mọi người dân đều được đón một cái Tết no ấm, an vui.